Tất cả các gian hàng tại chợ trung tâm thị xã Eak đã bị thiêu rụi hoàn toàn khi ngọn lửa bất ngờ bùng phát trong đêm ngày hôm qua.
Lực lượng cứu hộ đã tích cực cứu hộ và đã khống chế được đám cháy và rất may là không có thiệt hại về người.
45 gian hàng, hơn 1.500 m2 chợ trung tâm huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk đã bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại lên đến hàng chục tỷ đồng sau vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng hơn 23 giờ ngày 13 tháng 7.
lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đắk Lắk và công an huyện Ea Kar đã huy động 9 xe chữa cháy, 3 máy bơm cùng hơn 200 cán bộ chiến sĩ và hàng trăm người dân có mặt tại hiện trường khẩn trương chữa cháy, di rời khẩn cấp các hộ dân sinh sống xung quanh khu vực chợ và tài sản đến nơi an toàn, đồng thời bảo vệ nghiêm ngặt tài sản của các tiểu thương.
Sau hơn 2 giờ tích cực dập lửa, đám cháy đã được khống chế. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.